Xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, nơi được mệnh danh là thủ phủ mai vàng miền Trung.
Đang nhộn nhịp vào vụ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Những năm gần đây, theo xu hướng thị trường, người trồng mai An Nhơn dần chuyển đổi sang trồng các loại mai bonsai có giá trị cao.
Và thời tiết năm nay thuận lợi hứa hẹn cho một mùa hoa Tết bội thu, một cái Tết ấm no cho người trồng mai vùng này.
Người dân tại xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định trồng trên 1 triệu chậu mai cảnh.
Trong đó hầu hết là mai tạo dáng.
So với mọi năm, thời tiết năm nay thuận lợi hơn nên mai phát triển đồng đều và tốt, nụ dày.
Lượng mai cảnh của xã Nhơn An xuất bán được dự tính có thể gấp rưỡi so với năm ngoái.
Thì vườn của mình đang hiện tại là khoảng từ 6 đến 7 ngàn cây mà cũng là đạt được cây thương phẩm.
Nhưng mà dự định năm nay thì mình xuất ra khoảng thị trường là khoảng 2.000 đến 2.000 hơn.
Và còn những số lượng còn lại thì mình sẽ chăm sóc.
Đỡ mình coi như là tiếp tục những năm kế tiếp.
Thị xã An Nhơn có gần 1.500 hộ trồng mai cảnh, số lượng gần 1,5 triệu trậu.
Trên diện tích hơn 145 hectare.
Hiện nay nhiều nhà vườn đã bắt đầu xuất mai bán cho thương lái.
Do thời tiết ủng hộ nên chất lượng mai tốt, giá bán mai cũng cao hơn mọi năm.
Khiến người trồng mai tại đây rất phấn khởi.
Năm nay thì là chất lượng mai so với mọi năm thì là cũng không có thay đổi nhiều.
Nhưng mà về xét về giá thì còn khá là cao.
Hôm nay thì anh em lấy chừng khoảng.
Cây, 500 gốc mai, khoảng 3 xe tải, 3 xe tải chở về.
Hôm qua thì chở được hai xe rồi, hôm nay thì cũng còn khoảng một xe máy hai xe nữa thôi.
Dịp Tết Canh Tý 2020, doanh thu bán mai tại toàn thị xã An Nhơn ước đạt hơn 90 tỷ đồng.
Chiếm đến 9,8 cơ cấu giá trị trồng trọt của thị xã.
Nghề trồng mai cảnh đã góp phần giải quyết công ăn việc làm cho lao động nông nhàn dịp cận Tết.
Thay đổi điều kiện kinh tế xã hội của địa phương.